Thưa quý vị, trước lịch thi đấu bóng đá của đội tuyển Việt Nam tới đây, vừa qua Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Vừa ra văn bản chỉ đạo các sở ban ngành cơ quan, đoàn thể của tỉnh quán triệt cán bộ người dân.
Không tụ tập xem bóng đá để phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, vào 19 giờ các ngày 11 tháng 11 và ngày 16 tháng 11 trên sân vận động Mỹ Đình.
Thành phố Hà Nội, đội tuyển bóng đá Việt Nam sẽ thi đấu vòng loại thứ ba giải vô địch bóng đá thế giới.
Với đội tuyển bóng đá Nhật Bản và Ả Rập Xê Út.
Đây là những trận bóng đá hấp dẫn được rất nhiều người quan tâm, theo dõi và cổ vũ.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Để công tác phòng chống dịch được hiệu quả, tránh lây nhiễm chéo.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang yêu cầu cán bộ, công chức, viên chức, người lao động và nhân dân.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Nhà nào ở yên nhà đó, tuyệt đối không tụ tập đông người, tổ chức xem bóng đá, ăn uống.
Người đứng đầu bệnh viện dã chiến cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19, khu cách ly tập trung.
Các chốt trực cần tăng cường quản lý chặt chẽ, không để lực lượng làm nhiệm vụ.
Bệnh nhân đang điều trị COVID-19, những người đang thực hiện biện pháp cách ly tập trung.
Người dân khu vực phong tỏa, giãn cách xã hội, tụ tập xem bóng đá, vi phạm quy định về cấm tập trung đông người.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại